Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội nghị phát triển vùng nguyên liệu bền vững, nâng cao năng lực chế biến và tiếp cận thị trường cho nông sản Việt Nam.
Năm 2019, bên cạnh những cơ hội khi các FTA có hiệu lực, đòi hỏi ngành nông nghiệp tiếp tục cơ cấu lại để tăng cường năng lực cạnh tranh, đặc biệt bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng của thị trường thế giới.
Đã có rất nhiều dự án được triển khai với sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế trong việc chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp nhằm phát triển vùng nguyên liệu và chế biến để nâng cao giá trị gia tăng cho nông sản.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã thống nhất chung ba nhóm vấn đề cần ưu tiên là tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn, chia sẻ kinh nghiệm từ các tổ chức quốc tế và các định hướng ưu tiên trong việc phát triển vùng nguyên liệu bền vững, nâng cao năng lực chế biến và tiếp cận thị trường cho nông sản Việt.